Tại Hà Nội, lễ tuyên dương của Đại hội Thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác lần thứ tư.
Do Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức đã diễn ra trọng thể.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dự và phát biểu ý kiến chỉ đạo.
Cùng dự có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương và các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh qua các thời kỳ.
Đại hội Thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác lần thứ tư diễn ra trong 2 ngày 28 và 29 tháng 8.
đại hội tuyên dương các điển hình tiên tiến trong giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn mười sáu
Đồng thời đề ra các giải pháp thực hiện tốt chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh trong thời gian tới. Tham dự đại hội lần này có 445 đại biểu được giới thiệu và.
Chọn kỹ lưỡng từ cấp cơ sở, cấp huyện đến cấp tỉnh là những đoàn viên, thanh niên tiêu biểu.
Có thành tích xuất sắc trong lao động, học tập, công tác, rèn luyện.
Đại diện tiêu biểu trong tập thể thanh niên ở các địa phương, đơn vị.
Thực sự là những tấm gương điển hình trong việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Có đóng góp xứng đáng trong công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi.
Có uy tín và ảnh hưởng tích cực trong thanh thiếu nhi và xã hội.
Chủ đề của đại hội lần thứ tư là "Tôi yêu Tổ quốc tôi".
Thanh niên Việt Nam thể hiện tình yêu Tổ quốc bằng những việc làm cụ thể.
Có ích trong cuộc sống, học tập và công tác, sống gương mẫu, trách nhiệm với cộng đồng.
Có khát vọng hoài bão xây dựng đất nước giàu mạnh, quyết tâm rèn luyện để xây dựng hình ảnh thanh niên Việt Nam.
Tâm trong, trí sáng, hoài bão lớn.
Mươi tấm gương thanh niên tiêu biểu có thành tích xuất sắc đã được Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trao tặng kỷ niệm chương nhằm tuyên dương những thành tích đạt được trong học tập và làm theo lời Bác.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo tại đại hội, Tổng Bí thư nhấn mạnh việc Trung ương Đoàn có sáng kiến.
Tổ chức Đại hội Thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác từ năm 2009 đến nay qua 4 kỳ là một việc làm.
Rất có ý nghĩa, đáng được hoan nghênh, đồng chí căn dặn.
Tôi nghĩ đã là thanh niên tiên tiến thì không phân biệt nhiều tuổi hay ít tuổi.
Nam hay nữ, cũng không phân biệt cấp bậc chức vụ cương vị công tác, vân vân.
Dù ở cương vị nào, làm công việc gì.
Thì tất cả đều phải theo một tiêu chí chung, có một mẫu số chung.
Đó là cái gì? Đố các bạn biết.
Theo tôi nghĩ bốn chữ thôi.
Tiên phong và gương mẫu.
Gương mẫu và tiên phong.
Tiên phong có nghĩa là đi trước, đi đầu.
Mà gương mẫu có nghĩa là làm mẫu, làm gương cho người khác.
Có phải không ạ?
Tiên phong cả về tư tưởng, sự hiểu biết và về hành động thực tế.
Ở những nơi nào khó khăn nhất, gian khổ nhất, hy sinh nhiều nhất.
Thì cần có sự có mặt của thanh niên.
Gương mẫu cả trong việc làm, trong đời sống thường ngày.
Từ phẩm chất đạo đức, lối sống, tác phong, cư xử, vân vân.
Đều phải gương mẫu.
Nếu làm khoa học, làm quản lý, làm lãnh đạo.
Thì phải lao tâm khổ tứ, ngày đêm suy nghĩ trăn trở.
Tìm mọi cách sáng tạo để thúc đẩy công việc.
Mà nếu là người lao động bình thường.
Thì hết lòng hết sức tận tụy.
Để đạt năng suất, chất lượng, hiệu quả cao nhất.
Đóng góp được nhiều nhất.
Ai làm được điều đó thì đều là vẻ vang.
Tổng Bí thư cũng nhắc nhở.
Đại hội thanh niên tiên tiến làm theo lời Bác lần này.
Được tổ chức đúng vào dịp cả nước đang kỷ niệm 71 năm Cách mạng tháng 8.
Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và 47 năm Bác Hồ đi vào cõi vĩnh hằng.
Riêng với đoàn thanh niên và nhiệm vụ của thanh niên.
Thì với muôn vàn tình thân yêu, Bác cũng đã nhiều lần căn dặn.
Việc tuyên dương 445 thanh niên tiên tiến xuất sắc lần này.
Cũng như phong trào thi đua người tốt việc tốt của đoàn.
Cần được nhân rộng, lan tỏa để mọi người cùng học tập, cùng làm theo.
Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Luôn đặt niềm tin yêu vào Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và thế hệ trẻ Việt Nam.
Đồng thời cũng đòi hỏi kỳ vọng đoàn.
Phải làm tốt hơn nữa chức năng nhiệm vụ của mình.
Góp phần đào tạo lớp lớp thanh niên.
Trở thành những chiến sĩ tiên phong.
Mang lá cờ của Đảng và Bác Hồ tới đích cuối cùng.